Thưa quý vị, vào chiều ngày hôm nay, Công an tỉnh Thanh Hóa cho biết phạm nhân Triệu Quân Sự đã bị bắt tại xã Yên Dương, huyện Hà Trung vào lúc 15 giờ cùng ngày khi đang trên đường bỏ trốn.
Điều đáng nói đây là lần thứ ba tù nhân này vượt ngục.
Chiều cùng ngày, lực lượng chức năng di lý Triệu Quân Sự về công an huyện Hà Trung.
Trước đó, tối ngày 31 tháng 5, Sự đã trốn khỏi trại giam T974 Cục Điều tra Hình sự Bộ Quốc phòng, đóng tại địa phận xã Thành Long, huyện Thạch Thành, tỉnh Thanh Hóa.
Trong quá trình bỏ trốn, đối tượng đã lấy cắp hai chiếc xe đạp của người dân để bên đường, sau đó bán lại một chiếc xe với giá là 100.000 đồng.
Triệu Quân Sự sinh năm 1991, chú xã Phú Cường, huyện Đại Từ, tỉnh Thái Nguyên, đang chấp hành hình phạt tù trung thân tại trại giam trên.
Sự là đối tượng từng phạm tội giết người, cướp tài sản.

Trong đó có việc đầu tư vào app Binance trên mạng. Đây là app không được phép hoạt động tại Việt Nam, dẫn đến không thể chi trả được số tiền đã chiếm đoạt.
Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 4 vừa bắt giữ một tàu vận chuyển khoảng 40.000 lít dầu đeo trái phép trên vùng biển Tây Nam, cách khu vực trồng lấn Việt Nam Malaysia khoảng 3,5 hải lý.
Trong quá trình tuần tra kiểm soát, lực lượng chức năng phát hiện tàu cá mang số hiệu KG 94431 TS.
Có nhiều dấu hiệu nghi vấn đã ra tín hiệu dừng tàu để kiểm tra hành chính.
Tại thời điểm kiểm tra, trên tàu có 4 thuyền viên do ông Nguyễn Văn Thanh, trú tại Bến Tre làm thuyền trưởng.
Chủ tàu cá là bà Trần Thị Thu Hồng, trú tại Kiên Giang.
Ông Thanh khai nhận tàu đang vận chuyển khoảng hơn 40.000 lít dầu đeo để tiến hành cung cấp cho các tàu cá đang hoạt động trên biển.
Toàn bộ số dầu này không có hóa đơn chứng tử chứng minh nguồn gốc hợp.